Từ chiều 16 tháng 4 đến cuối ngày 19 tháng 4, Hà Nội đã tiêm vaccine COVID-19 cho gần 33.400 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sở Y tế Hà Nội ngày 20 tháng 4 thông báo trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 1.012 ca bệnh.
Bệnh nhân phân bố tại 269 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Nam Từ Liêm 74, Hoàng Mai 69, Bắc Từ Liêm 66, Sóc Sơn 63, Đông Anh 41.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1.537.339 ca với 1.335 ca tử vong.
Hiện chỉ còn hơn 126.000 ca COVID-19 đang điều trị, theo dõi, giảm hơn 1.700 ca so với ngày trước đó.
Trong đó có 439 ca điều trị tại các bệnh viện, số còn lại gần 125.600 ca đang theo dõi cách ly tại nhà.
Theo Sở Y tế Hà Nội, hiện thành phố đã được Bộ Y tế phân bổ cho 176.700 liều vaccine Moderna để tiêm cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong 4 ngày, từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 4, Hà Nội đã tiêm được 33.382 mũi vaccine COVID-19 cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, hiện chưa ghi nhận các trường hợp bị phản ứng nặng sau tiêm.
Tại một số quận huyện đã triển khai tiêm xong cho học sinh lớp 6 đủ điều kiện và tiếp tục tiêm cho học sinh lớp 5, lớp 4, hạ dần độ tuổi cho lớp 3.
Thành phố có hơn 1 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi. Hà Nội đặt mục tiêu 95% trẻ trong lứa tuổi này sẽ tiêm đủ mũi vaccine COVID-19.
Thưa quý vị, sau thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, các địa phương khác cũng sẵn sàng triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine cho trẻ.
Hôm nay ngày 20 tháng 4.
Thành phố Hải Phòng bắt đầu tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Hơn 300 học sinh lớp 6 trường Trung học cơ sở Trần Phú, quận Lê Chân, Trung học cơ sở Quang Trung, quận Ngô Quyền.
và trung học cơ sở Lê Lợi, quận Hải An là những học sinh dưới 12 tuổi đầu tiên tại thành phố Hải Phòng được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước khi tiêm, các em được khám sàng lọc, tư vấn kỹ càng và được theo dõi sau tiêm 30 phút để kịp thời xử lý các phản ứng phụ có thể xảy ra.
Em Phạm Gia Bảo, lớp 6D4 trường Trung học cơ sở.
Quang Trung bày tỏ, cháu rất vui vì được tiêm để có sức đề kháng chống Covid-19.
Ở nhà cháu được bố mẹ hướng dẫn dặn dò đi tiêm để đảm bảo an toàn.
Sau khi tiêm cháu thấy bình thường. Một số học sinh khác cũng cho biết đã được bố mẹ dặn dò rất kỹ những lợi ích của tiêm vaccine.
Cũng như những tác dụng phụ, buổi sáng cháu ăn sáng thật no, tâm trạng thoải mái.
Cũng như các địa phương khác, để chuẩn bị cho đợt tiêm chủng này.
Các cơ sở giáo dục đã phối hợp với ngành y tế Hải Phòng tăng cường tuyên truyền lợi ích của vaccine.
Trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 đến phụ huynh và học sinh.
Chuẩn bị tốt nhất cho công tác tiêm chủng dựa trên kinh nghiệm thực tế từ đợt tiêm vaccine cho học sinh độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Bà Lê Thị Minh Tâm, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trần Phú thông tin.
Nhà trường và giáo viên liên lạc với phụ huynh để kịp thời nắm bắt tình hình sức khỏe của học sinh sau khi tiêm.
Kiểm tra thực tế công tác tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng đánh giá.
Các đơn vị đã phối hợp chuẩn bị chú đáo, nghiêm túc, đảm bảo an toàn cho các em trong quá trình tiêm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng nhấn mạnh, vaccine là lá chắn quan trọng nhất trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau khi hoàn thành tiêm vaccine cho học sinh tại ba trường trung học cơ sở Trần Phú.
Trung học cơ sở Quang Trung và Trung học cơ sở Lê Lợi.
Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng phối hợp với Sở Y tế để rút kinh nghiệm triển khai tiêm vaccine.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn toàn thành phố Hải Phòng.
Như vậy, công tác tiêm chủng vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đang được triển khai nghiêm túc.
Chính xác tại các địa phương trên toàn quốc, trong đó có thành phố Hải Phòng.
Việc dựa vào những kinh nghiệm thực tế từ các đợt tiêm trước và áp dụng vào các đợt tiêm sau.
Thể hiện sự cẩn thận, đề cao yếu tố an toàn mà thành phố Hoa Phượng Đỏ hướng tới.
Trong đợt tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em dưới 12 tuổi này.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 20 tháng 4 của Bộ Y tế cho biết.
Có 13.271 ca mắc mới COVID-19 tại 61 tỉnh thành, trong ngày có 7 ca tử vong, giảm kỷ lục so với trước đó.
Thông tin các ca Covid-19 nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 19 tháng 4 đến 16 h ngày 20 tháng 4.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.271 ca nhiễm mới.
Đều là ca ghi nhận trong nước, giảm 229 ca so với ngày trước đó, tại 61 tỉnh thành phố, có 10.436 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.039, Phú Thọ 880, Bắc Giang 586, Gia Lai 561, Quảng Ninh 551, Vĩnh Phúc 518, Yên Bái 506, Nghệ An 500.
Tuyên Quang 437, Bắc Cạn 418, Đắk Lắc 415, Lào Cai 404.
Thái Nguyên 351, Hải Dương 344, Quảng Bình 340, Thái Bình 273, Lâm Đồng 263, Hưng Yên 258, Bắc Ninh 255, Nam Định 240.
Lạng Sơn 231, Bà Rịa Vũng Tàu 221, Cao Bằng 216, Ninh Bình 207, Hòa Bình 180, Hà Giang 180, Thành phố Hồ Chí Minh 179, Đắk Nông 172, Hà Tĩnh 169, Quảng Nam 167, Sơn La.
163, Lai Châu 154, Bình Phước 150, Hà Nam 143, Bình Dương 136, Đà Nẵng 129, Điện Biên 119, Bình Định 118, Tây Ninh 114, Vĩnh Long 112, Bến Tre 108, Quảng Trị 108, Quảng Ngãi 104, Cà Mau 72, Hải Phòng 69, Phú Yên 63, Thanh Hóa 55, Thừa.

20, An Giang 19, Bạc Liêu 18, Sóc Trăng 17, Trà Vinh 17, Cần Thơ 10, Con Tum 8, Đồng Nai 5, Hậu Giang 3 và Ninh Thuận 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm 378, Hải Dương giảm 187, Yên Bái giảm 99.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm mới tăng cao nhất so với ngày trước đó.
gia lai tăng hai trăm tám mươi lâm đồng tăng hai trăm sáu mươi ba và bắc giang tăng hai trăm bốn mươi ba

Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 16.429 ca trên một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 10.502.590 ca nhiễm.
Đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 106.186 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021.
Đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 494 842 ca.
Trong đó có 9.065.417 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1 536 828 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 607.699, Nghệ An 477.687, Bình Dương 383.022 và Bắc Giang ba trăm tám.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.540 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 9 068.234 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 896 ca, số bệnh nhân tử vong. Tính từ 17 h 30 ngày 19 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 20 tháng 4.
Ghi nhận 7 ca tử vong tại Bình Định 1, Cần Thơ 1, Đắk Lắc 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Lạng Sơn 1 và Vĩnh Long 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 15 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.982 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25.
Trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.